Bộ Tài chính vừa ban hành thông tư số 272/2016 TT-BTC quy định mức thu, chế độ thu nộp quản lý và sử dụng phí, lệ phí trong lĩnh vực chứng khoán.
Theo đó, Thông tư 272 quy định mức thu, chế độ thu, nộp, quản lý và sử dụng phí quản lý và giám sát hoạt động chứng khoán.
Lệ phí cấp giấy phép, giấy chứng nhận hoạt động trong lĩnh vực chứng khoán áp dụng tại Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Đồng thời áp dụng đối với tổ chức cá nhân nộp phí, lệ phí, tổ chức thu phí lệ phí, các tổ chức cá nhân khác liên quan đến thu.
Thông tư này cũng quy định người nộp lệ phí phải nộp toàn bộ số lệ phí khi được cấp giấy phép, giấy chứng nhận hoạt động trong lĩnh vực chứng khoán.
Và tổ chức thu phí, lệ phí được để lại 95% số tiền phí thu được để sử dụng theo quy định.